Thưa quý vị, thông tin từ Bộ Công an cho biết, mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, buôn lậu xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Dương, Công ty Cổ phần Đất hiếm Việt Nam và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố thêm 8 bị can liên quan.

Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Anh Sơn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Sơn Anh Phú Thọ, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đoàn Hải Nam, trưởng phòng vật tư, công ty cổ phần thép Hòa Phát Hải Dương và Đỗ Khánh Toàn, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn ATSIM về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị can này có hành vi giúp sức cho bị can Đặng Trần Trí, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải Hợp Thành Phát, thực hiện hành vi vi phạm quy định của pháp luật về kế toán, gây thiệt hại 8,7 tỷ đồng tiền thuế.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam ông Đoàn Văn Huấn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Dương, Nguyễn Văn Chính, Phó Tổng Giám đốc kiêm Kế toán trưởng của Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Dương.
Vì liên quan đến việc bán trái phép hơn 11.000 tấn quặng đất hiếm, trị giá khoảng 440 tỷ đồng. Cả hai bị can này đều bị điều tra về tội vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.